Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Công Thương lập quy hoạch tổng thể về năng lượng và quy hoạch phát triển điện.
Còn gọi là quy hoạch điện 8. Vậy quy hoạch điện 8 sẽ khác với các quy hoạch điện trước đây như thế nào?
Phản ánh sau đây sẽ làm rõ hơn về nội dung này.
Việc xây dựng quy hoạch điện 8 là rất phức tạp.
Để có thể thực hiện xây dựng, Bộ Công Thương đã phải tính toán dự báo phụ tải.
Lấy số liệu kinh tế xã hội của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, các dự báo về tăng trưởng kinh tế.
Từ đó tính toán các nguồn điện, trong đó phát triển điện gió, điện than, năng lượng tái tạo như thế nào để phù hợp với nền kinh tế. Theo quyết định của Thủ tướng thì cái quy hoạch này phải xong thực hiện trong vòng 12 tháng kể từ khi Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái nhiệm vụ và khi chọn xong tư vấn, và dự kiến thì.
Hiện Chính phủ đã thông qua đề cương quy hoạch điện 8 do Bộ Công Thương trình lên.
Mục tiêu của quy hoạch điện 8 là tăng tỉ trọng năng lượng tái tạo càng nhiều càng tốt.
Tuy nhiên, điện mặt trời và điện gió phần nhiều do thời tiết quyết định.
Trong khi đó lại không được gián đoạn cung ứng điện cho người dân.
Nên cách thiết kế trong quy hoạch điện 8 cũng sẽ phải khác đi.
Khi chỉ cần một đám mây che qua thì có thể suy giảm đến hàng nghìn megawatt. Do đó mà cái hệ thống điện trong tương lai thì cần phải được thiết kế là nó linh hoạt hơn so với bình thường. Tức là phải khi mà có ít gió hoặc là có nhiều mây chẳng hạn thì các cái nguồn khác phải bù đắp lại.
Như là phải tăng cường các cái nguồn điện như là điện chạy bằng khí này.
Rồi là các cái dạng năng lượng tích trữ năng lượng như là tích năng hoặc là các cái pin.
Thì làm cho cái hệ thống điện nó linh hoạt hơn.
Trong quy hoạch điện 8 cũng sẽ có riêng một chương về cơ chế chính sách về vốn.
Đấu thầu dự án điện, lưới truyền tải.
Tất cả các vấn đề về đầu tư lưới điện, nguồn điện, vốn.
Đang được Bộ Công Thương tổng hợp và thực hiện.
Hy vọng tháng 6 năm 2020 sẽ có dự thảo lần một.
Tổng thể lại về mặt chủ trương, quy hoạch điện 8 sẽ đẩy mạnh phát triển năng lượng tái tạo.
Bởi thứ nhất là bảo đảm môi trường.
Thứ hai là chi phí đầu tư đang giảm mạnh thời gian gần đây và những năm tới.
Do vậy chi phí đầu tư càng ngày càng rẻ.